Phú Yên là địa phương có vị trí chiến lược trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Và trong mục tiêu phát triển kinh tế, địa phương này đang triển khai nhiều giải pháp đột phá để tiếp tục phát huy tiềm năng thế mạnh của tỉnh.
Những năm gần đây, ngư dân tỉnh Phú Yên mạnh dạn hơn trong đầu tư những con tàu công suất lớn.
Dù sản lượng đánh bắt thủy sản thấp hay cao, nhưng ngư dân ở các làng biển luôn mang trong mình niềm khao khát vươn khơi.
Đó là khát vọng được lao động, làm giàu trên vùng biển của quê hương đất nước. Kinh tế của bà con là của.
Đến nay, ngư dân tỉnh Phú Yên đã sở hữu hơn 500 tàu cá công suất lớn.
Trên 500 mã lực, vững tin đánh bắt xa bờ thường xuyên với hàng nghìn lao động, khai thác hiệu quả lợi thế của một địa phương có biển, nhất là nghề khai thác cá ngừ đại dương.